Tại Hà Nội, sáng nay, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã cắt băng khánh thành khai trương Trung tâm Đổi mới sáng tạo của Tập đoàn Công nghệ CMC.
Trung tâm đổi mới sáng tạo của Tập đoàn Công nghệ CMC được thành lập nhằm thúc đẩy sáng tạo cho mọi thành viên trong tập đoàn.
Thông qua các sự kiện, hoạt động nghiên cứu sáng tạo, vườn ươm cho các dự án sáng tạo trong tập đoàn.
Các dự án của cộng đồng, kết nối cộng đồng công nghệ, doanh nghiệp, các tổ chức, viện nghiên cứu, trường đại học.
Cộng đồng sáng tạo trong và ngoài nước, phát hiện, đào tạo, phát triển đội ngũ chuyên gia sáng tạo, nhà quản lý, nghiên cứu phát triển của tập đoàn.
Phó Thủ tướng cho rằng cần có những giải pháp để công nghệ thông tin ở Việt Nam có bước phát triển mới.
Điều này đòi hỏi các chính sách của nhà nước cần chọn ra một số ngành, sản phẩm trọng điểm dựa trên thế mạnh của công nghệ thông tin để đưa lĩnh vực này lên một bước phát triển mới.